Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ đón nhận bằng của UNESCO.
Ghi danh nghệ thuật xòe Thái vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Chương trình có sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành.
Cùng với hàng vạn lượt người dân du khách đến từ nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước.
Dù thời tiết không thuận lợi, nhưng các khán đài của sân vận động thị xã Nghĩa Lộ đã chật cứng người dân.
Đến chứng kiến lễ vinh danh nghệ thuật xòe Thái được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tại lễ vinh danh, qua những lời ca tiếng hát, những điệu xòe uyển chuyển duyên dáng.
Các nghệ nhân dân gian, người dân tộc Thái, nam nữ diễn viên chuyên và không chuyên.
Đã làm sống dậy các giá trị truyền thống, bản sắc dân tộc một cách hấp dẫn.
Qua đó tôn vinh giá trị văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc Thái vùng Tây Bắc.
Vui và tự hào là một người con của dân tộc Thái.
Và cảm thấy rất tự hào và vinh dự. Du khách mọi người đều đến hết và rất là đông.
Xòe Thái là một loại hình vũ đạo với những động tác biểu tượng cho hoạt động của con người.
Được thực hành trong nghi lễ văn hóa, đời sống và các hoạt động sinh hoạt cộng đồng.
Người Thái quan niệm không xòe hoa không nở, không xòe người không vui.
Không xòe trai gái không thành đôi, không xòe lúa ngô không thành bắp.
Cho đến nay, hầu hết các cộng đồng người Thái vẫn rất thích được tham dự các cuộc sinh hoạt múa xòe nói riêng.
Và sinh hoạt văn hóa cộng đồng nói chung.
Việc nghệ thuật xòe Thái được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, không chỉ là niềm vui của dân tộc Thái.
Mà còn là sự tự hào của 54 dân tộc anh em.